Thưa quý vị, cách đây 200 năm, vào ngày 28 tháng 11 năm 1800.
Tại tỉnh Ranh của Vương quốc Phổ, thuộc nước Đức ngày nay.
Một trong gia đình chủ xưởng dệt, Friedrich Engels được sinh ra để sau đó trở thành.
Một trong những nhà hoạt động cách mạng lỗi lạc nhất trong lịch sử xã hội loài người.
Những tư tưởng của Friedrich Engels về triết học, kinh tế chính trị, chủ nghĩa xã hội khoa học.
Đến nay vẫn giữ nguyên tính thời sự và có ý nghĩa quan trọng đối với công cuộc đổi mới đất nước ta.
Nhất là trong việc nhận thức và làm sáng tỏ quy luật vận động tất yếu của cách mạng Việt Nam.
Cũng nhờ những tư tưởng đó.
Chúng ta cũng nhận thức đầy đủ hơn về mối quan hệ giữa mục tiêu và phương tiện phát triển nền kinh tế.
Sống trong một trung tâm công nghiệp, từ nhỏ Engel đã tận mắt nhìn thấy cuộc sống bần cùng của những người công nhân lao động.
Vì thế, Engel không muốn như các em trai trở thành chủ xưởng theo ý nguyện của cha.
Mà muốn hiến thân cho một sự nghiệp khác cao cả hơn.
Cuối năm 1842, ông sang Anh nghiên cứu đời sống kinh tế chính trị của nước Anh.
Đồng thời trực tiếp tham gia phong trào công nhân mới.
Chứng kiến sự khổ cực của giai cấp công nhân và các tầng lớp nhân dân lao động ngay trong xã hội tư bản.
Ông đã cầm bút viết nên tác phẩm Tình cảnh giai cấp công nhân Anh.
Tại nước Anh, ông đã gặp Karl Marx và cả hai đã tạo dựng nên một tình bạn vĩ đại và cảm động.
Được sự ủy thác của Liên đoàn những người Cộng sản, năm.
Năm 1848, Engels cùng với Karl Marx đã soạn thảo bản tuyên ngôn của Đảng Cộng sản.
Là một văn kiện có tính chất cương lĩnh cách mạng.
Đánh dấu bước ngoặt vĩ đại trong quá trình phát triển của các tư tưởng xã hội chủ nghĩa từ không tưởng trở thành khoa học.
Đánh giá về cuốn sách, Lenin đã nói.
Cuốn sách nhỏ đó đáng giá bằng cả một tủ sách toàn bộ giai cấp vô sản có tổ chức và chiến đấu của thế giới văn minh.
Sống và vận động theo tinh thần của nó.
Engel là người bạn, người đồng chí, người cộng sản gần gũi nhất của Karl Marx.
Đã cùng Các Mác sáng lập nên chủ nghĩa Marx.
học viên của mark
Thuyết khoa học và cách mạng, hệ tư tưởng của giai cấp công nhân và những người cộng sản.
Vũ khí tư tưởng của giai cấp công nhân trong cuộc đấu tranh xóa bỏ chế độ tư bản.
Xây dựng xã hội mới, xã hội chủ nghĩa, cộng sản chủ nghĩa.
Đồng thời, Engel đã cùng Karl Marx nhiệt tình truyền bá tư tưởng cách mạng.
Xây dựng các tổ chức cách mạng của giai cấp công nhân.
Trở thành lãnh tụ của phong trào đấu tranh của giai cấp công nhân.
Các nước châu Âu nửa cuối thế kỷ 19.
Lenin đã từng nói.
Muốn đánh giá đúng đắn những quan điểm của Marx.
Tuyệt đối phải đọc những tác phẩm của người cùng tư tưởng.
Và người cộng tác gần nhất của Marx là Friedrich Engels.
Không thể nào hiểu được chủ nghĩa Marx và trình bày đầy đủ được chủ nghĩa Marx.
Nếu không chú ý đến những tác phẩm của Engels.
Trong những năm cuối đời mình, Engel đấu tranh không khoan nhượng.
Chống mọi biểu hiện cơ hội chủ nghĩa trong phong trào công nhân.
Trong các đại hội của quốc tế thứ hai.
Ông đã giành thắng lợi trong việc đấu tranh thông qua những nghị quyết.
Như đòi ngày làm việc 8 giờ, tổ chức Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng.
Ngày 5 tháng 8 năm.
1895, trái tim của nhà bác học, người thầy lỗi lạc bậc nhất của giai cấp vô sản hiện đại.
Trong toàn thế giới văn minh, Engel đã vĩnh viễn ra đi.
Mặc dù qua đời đã hơn một thế kỷ.
Nhưng đến nay, Engel vẫn luôn luôn là vị lãnh tụ cách mạng vĩ đại.
Một bậc thiên tài trong lịch sử nhân loại.